hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các bác sĩ đã nhanh chóng tiến hành cấp cứu hồi sức tích cực cho anh TH.
Bệnh nhân được sử dụng thuốc vận mạch liều cao, hỗ trợ thở máy bảo vệ phổi, suy gan, suy thận tiến triển nhanh.
Theo gia đình, anh TH đang chuẩn bị làm đám cưới vào ngày 22 tháng 3 tới.
Trong thời gian cấp cứu, có thời điểm anh TH lên cơn co giật, kích thích, không đo được huyết áp, vô niệu kéo dài, tưởng chừng không qua khỏi.
Với sự cố gắng của bệnh nhân cùng quyết tâm của y bác sĩ, bệnh nhân đã được rút ống thở, hồi phục các tạng suy và hồi tỉnh dần.
Khi biết dự kiến ngày 22 tháng 3 sẽ diễn ra lễ thành hôn của anh TH, các y bác sĩ đã quyết định tổ chức đám cưới nhỏ ngay tại viện.
Giúp bệnh nhân và gia đình vui vẻ, có thêm động lực chiến đấu với bệnh tật.
Để đảm bảo kiểm soát nhiễm khuẩn, các điều dưỡng dọn sạch khu vực lưu bệnh nhân, trang trí thêm bóng bay và chuyển giường bệnh của anh TH sang.
Tại đây, anh TH đã trao nhẫn cưới cho cô dâu trước sự chứng kiến của các y bác sĩ, người thân.
Theo các bác sĩ, tâm niệm của cán bộ nhân viên y tế khoa hồi sức tích cực chống độc nói riêng và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn nói chung.
Luôn coi người bệnh như người thân trong gia đình, mong muốn đem lại hạnh phúc, không để ai phải thiệt thòi trong ngày hạnh phúc nhất của cuộc đời.
Khoa đã cùng với gia đình bệnh nhân tổ chức một buổi lễ nhỏ để tại nơi đây, trên giường bệnh.
Những người trẻ yêu thương nhau có thể trao chiếc nhẫn chứng giám hạnh phúc khi thử thách sinh tử họ đã cùng nắm tay vượt qua.
Đám cưới không có tiệc mừng nhưng cặp vợ chồng trẻ đều nhận được lời chúc phúc từ bệnh viện, khoa phòng.
Sau đó anh TH cũng vui vẻ, bình phục nhanh hơn.
Bác sĩ cho biết thêm, hiện bệnh nhân tỉnh táo, nói chuyện được, ăn thực phẩm loãng, có thể ra viện vào vài ngày tới.